Tại Hà Nội, Bộ Khoa học và Công nghệ tổ chức lễ trao giải thưởng.
Báo chí về khoa học và công nghệ năm 2023.
Đây là giải thưởng hàng năm nhằm tôn vinh các tác giả.
Có tác phẩm báo chí xuất sắc về khoa học và công nghệ.
Là sự ghi nhận của Bộ Khoa học và Công nghệ trong việc vinh danh.
Những nhà báo có tinh thần khoa học đã nỗ lực hết mình.
Tìm tòi, phát hiện, phản ánh các kết quả của hoạt động khoa học công nghệ.
Trong sự phát triển của đất nước.
Tiếp nối thành công từ các năm trước.
Giải thưởng báo chí về khoa học và công nghệ năm 2023.
Tiếp tục nhận được sự hưởng ứng tham gia của nhiều cơ quan báo chí.
Ở trung ương và địa phương.
Theo đánh giá của hội đồng xét tặng.
Nhìn chung các tác phẩm đã phản ánh mọi mặt hoạt động khoa học và công nghệ.
Của các nhà khoa học, các địa phương, doanh nghiệp.
Truyền tải được các nội dung cấp bách và thực tiễn của đời sống kinh tế xã hội.
Trong gần 200 tác phẩm báo chí xuất sắc được gửi đến.
Cơ quan thường trực giải thưởng năm 2000.
Qua hai vòng chấm sơ khảo và chung khảo.
Đã lựa chọn được 23 tác phẩm, nhóm tác phẩm.
Được Bộ Khoa học và Công nghệ phê duyệt và trao giải.